Chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, thời gian qua liên tiếp ghi nhận các vụ tai nạn lao động đau lòng gây ra hậu quả nặng nề. Mới đây, một vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại công ty Than Quang Hanh T.
K ở thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, khiến 3 công nhân lò tử vong tại chỗ, một người bị thương. Theo thông tin ban đầu, khoảng 15 giờ 30 phút ngày 13 tháng 5, tại lò chợ Vỉa 14.22, phân xưởng khai thác 7, công ty than Quang Hanh TKV, thuộc địa phận xã Dương Huy, thành phố Cẩm Phả đã xảy ra vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Vụ tai nạn đã làm ba công nhân là anh Bùi Văn Tuyên, sinh năm 1991, có hộ khẩu thường trú tại huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Anh Đinh Văn Toản, sinh năm 1980, trú tại huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Và ông Lầu A Vư, sinh năm 1995, trú tại huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La tử vong.
Anh Lý A Chìa sinh năm 1991, trú tại tỉnh Điện Biên bị thương.
Theo đánh giá sơ bộ của cơ quan chuyên môn, thì trong quá trình các công nhân đang làm việc thì xảy ra sự cố tụt lò chợ nên gây ra vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng nêu trên.
Vụ việc hiện đang được cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ninh phối hợp điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng ngày 14 tháng 5, đại diện lãnh đạo Ủy ban.
Nhân dân tỉnh Quảng Ninh cùng các đoàn thể đã thăm hỏi nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn lao động tại công ty than Quang Hành.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam, khiến 4 người thương vong.
Hiện vụ việc vẫn đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của dư luận.
Nạn nhân bị thương là anh Lý A Chìa, sinh năm 1991, quê ở huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Sau phẫu thuật sức khỏe ổn định, đang được hồi sức tích cực.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Ngọc San, trưởng khoa gây mê hồi sức Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Nạn nhân nhập viện trong tình trạng tỉnh táo, đau nhiều, bị tổn thương ở cánh tay bên phải, trật khớp vai phải.
Sau khi nhập viện được chẩn đoán bệnh, tiến hành chụp chiếu và quyết định mổ sớm, cấp cứu sớm để giải phóng sự chèn ép.
Ekip đã tiến hành hai cuộc phẫu thuật, kéo chỉnh khớp vai về vị trí bình thường và kết hợp xương.
Trước mắt, các xét nghiệm của bệnh nhân cho thấy đã ổn định.
Được biết, anh Lý A Chìa đi làm công nhân được 4 năm nay, có hoàn cảnh khó khăn, một mình nuôi hai con nhỏ và mẹ già đang ở Điện Biên.
Trước đó vào khoảng 15 h 30 phút ngày 13 tháng 5, tại lò chợ Vỉa 1422, phân xưởng khai thác 7, công ty Than Quang Hanh.
Xảy ra vụ tai nạn lao động khiến ba công nhân tử vong, một người bị thương.
Ba nạn nhân tử vong là anh BVT, sinh năm 1991, quê quán thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
DVT, sinh năm 1980, quê quán huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
LAV, sinh năm 1995, quê quán huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường, triển khai công tác hỗ trợ các nạn nhân.
Ông Vũ Đức Trường, Bí thư Đảng ủy công ty Than Quang Hanh thông tin.
Đối với người tử nạn, công ty hỗ trợ cho mỗi gia đình là 300 triệu đồng một người, hỗ trợ 50 triệu đồng đối với người bị thương.
Tỉnh Quảng Ninh hỗ trợ 18 triệu đồng một người tử vong và hỗ trợ 5 triệu đồng cho một người bị thương.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam hỗ trợ 20 triệu đồng một người tử vong.
Công đoàn Than khoáng sản Việt Nam hỗ trợ 20 triệu đồng cho một người tử vong.
Các tổ chức đoàn thể, công đoàn công ty cùng hỗ trợ và tiếp tục kêu gọi cán bộ, người lao động hỗ trợ các nạn nhân.
Ông Vũ Đức Trường cho biết thêm, đơn vị triển khai nhiều giải pháp đảm bảo an toàn lao động.
Đặc biệt là trong tháng công nhân, song vẫn xảy ra sự cố đáng tiếc.
Thời gian tới, công ty tiếp tục tăng cường tuyên truyền về an toàn vệ sinh lao động, vệ sinh thực phẩm.
Tới cán bộ công nhân viên chức, người lao động, kiểm tra kiểm soát, giám sát xử lý nghiêm vi phạm về an toàn lao động.
Ngoài ra, công ty kịp thời khen thưởng cá nhân tập thể có thành tích cao trong đảm bảo an toàn vệ sinh lao động.
Nhằm ngăn ngừa giảm thiểu tai nạn xảy ra, góp phần ổn định tư tưởng người lao động.
Lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thưa quý vị, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Lê Hồng Sơn mới đây đã yêu cầu cơ quan chức năng.
Làm rõ nguyên nhân vụ sập tường tại thôn 6, xã Ba Trại, huyện Ba Vì, làm ba trẻ tử vong.
Vụ việc khiến cho dư luận không khỏi xót xa và bàng hoàng.
Liên quan đến vụ sập tường tại thôn 6 xã Ba Trại, huyện Ba Vì làm ba trẻ tử vong.
Ngày 13 tháng 5, đoàn công tác do Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Lê Hồng Sơn dẫn đầu.
Đã đến thăm hỏi chia buồn tới ba gia đình nạn nhân.
Đồng thời động viên gia đình các cháu cố gắng vượt qua nỗi đau, sớm ổn định lại cuộc sống.
Phó Chủ tịch Lê Hồng Sơn cũng yêu cầu các cơ quan đơn vị tiếp tục làm rõ nguyên nhân gây sự cố đổ tường nêu trên.
Ngoài ra, tiếp tục rà soát các vị trí có nguy cơ sạt lở để có biện pháp phòng ngừa.
Gia cố, không để gây ra thiệt hại đáng tiếc về người và tài sản.
Cũng trong ngày 13 tháng 5, Ủy ban Nhân dân huyện Ba Vì, Hà Nội đã thông tin về vụ tai nạn thương tâm.
Xảy ra tại một khu vui chơi ở thôn 6 xã Ba Trại, huyện Ba Vì, làm ba trẻ em tử vong.
Theo đó, khoảng 22 h 20 phút ngày 12 tháng 5, một vụ sạt lở đã xảy ra tại khu vui chơi trên địa bàn thôn 6, xã Ba Trại.
Do hộ dân tự xây dựng và tổ chức khai thác.
Vụ việc khiến ba cháu nhỏ đang chơi trong nhà bị đất đá tường nhà vùi lấp.
Trong đêm 12 và dạng sáng ngày 13 tháng 5, lực lượng chức năng huyện Ba Vì đã huy động nhân lực.
Vật lực khẩn trương đào bới và tìm kiếm nạn nhân.
Đến khoảng 1 giờ ngày 13 tháng 5, lực lượng chức năng đã tìm kiếm và đưa được ba thi thể nạn nhân ra khỏi khu vực bị đất đá vùi lấp.
Danh tính nạn nhân được xác định là cháu LTT và LKN cùng sinh năm 2021 ở xã Cẩm Lĩnh, Ba Vì.
Cháu TAD sinh năm 2019 ở xã Thuần Mỹ, Ba Vì.
Ngay khi nhận được thông tin về vụ việc, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Ba Vì cũng có mặt tại hiện trường.
Chỉ huy công tác tìm kiếm cứu nạn, đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng thăm hỏi.
Hỗ trợ các gia đình nạn nhân.
Được biết, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Ba Vì đã tới thăm hỏi động viên.
Và trao số tiền hỗ trợ là 25 triệu đồng trên một người.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Ba Vì trao số tiền hỗ trợ là 3 triệu đồng trên một người.
Thời gian qua, liên tiếp xảy ra các vụ việc thanh thiếu niên hỗn chiến kinh hoàng ngoài đường.
Mới đây, Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Khẩn trương điều tra truy xét và bắt giữ 26 đối tượng vác hung khí gây náo loạn nhiều tuyến đường.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chiều ngày 13 tháng 5, Công an quận Hà Đông, Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án tạm giữ hình sự.
Với 20 đối tượng, với 6 đối tượng chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Công an quận Hà Đông đã giáo dục răn đe, bàn giao cho gia đình, đồng thời báo đến nhà trường.
Chính quyền địa phương để quản lý giáo dục cho xử lý.
Cơ quan công an xác định vào khoảng 3 giờ ngày 10 tháng 5, lực lượng tuần tra phát hiện trên đoạn đường.
Trần Phú thuộc địa bàn phường Văn Quán, quận Hà Đông có hơn 30 thanh thiếu niên điều khiển xe máy.
Sử dụng hung khí là tuyếp sắt dài gắn dao nhọn, phóng nhanh theo hướng đường Nguyễn Trãi, quận Thanh Xuân.
Ngay sau đó, công an khẩn trương huy động các lực lượng xác minh, truy bắt, làm rõ sự việc.
Đến nay, công an đã xác minh và bắt giữ 26 đối tượng là thanh thiếu niên.
Trong đó nhóm này có độ tuổi từ 15 đến 23 tuổi. Bước đầu lực lượng chức năng làm rõ.
Vào đêm ngày 8 tháng 5, rạng sáng ngày 9 tháng 5, nhóm của Lê Trần Nguyên có khoảng 7 người đi 4 xe máy.
Khi đến đoạn đường Trường Trinh, quận Đống Đa, Hà Nội, nhóm này bị hai nam thanh niên cầm tuyếp sắt đuổi đánh.
Do cay cú, Nguyên lên mạng xã hội thách thức đánh nhau ở đường Trường Trinh.
Tối ngày 9 tháng 5, Nguyên rủ nhóm bạn mang theo hung khí đi đánh nhau.
Để tránh bị cơ quan công an phát hiện, nhóm của Nguyên liên tục di chuyển trên trục đường.
Đồng thời chia sẻ hành trình trên mạng xã hội Facebook để cho mọi người tham gia nhập vào đoàn.
Đến 2 giờ ngày 10 tháng 5, khi đi đến đường Trường Trinh, nhóm của Nguyên có khoảng 30 đối tượng đi 15 xe máy.
Mang theo bốn tuyếp sắt gắn dao nhọn, hai kiếm, một gậy ba khúc và nhiều vỏ chai bia.
Khi đến đoạn đường giao với đường Giải Phóng, nhóm của Nguyên gặp nhóm mâu thuẫn hôm trước.
Hai nhóm cầm tuyếp sắt.
Hét của các loại hung khí, ném vỏ chai bia và đuổi đánh nhau trên đoạn đường Trường Trinh và các tuyến phố ở Hà Nội.
Đến khoảng 3 giờ cùng ngày, khi đi đến khu vực đường Trần Phú, quận Hà Đông.
Thì thấy lực lượng công an tuần tra nên cả nhóm đã bỏ chạy theo hướng đường Thanh Xuân, ngã tư Sở rồi giải tán.
Nhưng sau đó bị lực lượng công an bắt giữ.
Chuyển sang các thông tin tiếp theo.
Khi đi mò cua bắt ốc ở cánh đồng, nam thanh niên tại Quảng Trị nhặt được một vật kim loại hình trụ tròn.
Trưa nắng, nam thanh niên mang vật trên đập vào mặt đường nhựa thì phát nổ dẫn đến tử vong thương tâm.
Chiều ngày 13 tháng 5, lực lượng công an, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Và các cơ quan chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân.
Điều tra vụ khiến một thanh niên tử vong sau cú nổ của vật bằng kim loại.
Vào sáng cùng ngày, anh TDH sinh năm 1990, ngụ thôn Liêm Công Phường, xã Hiền Thành, huyện Vĩnh Linh.
Đi bắt cá cua ốc ở khu vực cánh đồng của thôn thì nhặt được một vật kim loại.
Vật này nghi là quả đạn cối.
Đến khoảng 12 giờ 30 phút khi ra về, anh Hát mang theo vật kim loại đập vào mặt tường nhựa.
Ở ngã ba Hiền Lương, quốc lộ 1A nối đường tỉnh lộ 574 đi về xã Hiền Thành.
Bất ngờ vật kim loại phát nổ khiến anh Hát bị thương nặng.
Người đi đường hoảng loạn nghe tiếng nổ lớn, chứng kiến sự việc liền chạy đến.
Gọi xe cứu thương đưa anh Hát vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị để cấp cứu.
Tuy nhiên do thương tích quá nặng, anh Hát đã không qua khỏi.
Hiện trường trên mặt đường nhựa vẫn còn cái xô nhựa đã rách, nhiều vết máu, nước bùn.
Cá ốc vương vãi khắp nơi, mặt đường nhựa xuất hiện hố dài khoảng 30 cm, sâu khoảng 10 cm.
Khu vực cánh đồng cũng như vùng đất Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị nói chung.
Là địa bàn từng xảy ra chiến tranh ác liệt, bom đạn của quân đội Mỹ rải xuống nhiều.
Còn nhiều vật nổ sau chiến tranh chưa được xử lý hết.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân khi phát hiện các vật liệu nghi vật nổ.
Bom đạn thì cần tránh xa, tránh thu gom, tác động vật lý và lập tức phải trình báo.
Cơ quan chức năng để xử lý được an toàn.
Thưa quý vị, mới đây Công an tỉnh Hậu Giang cho biết vừa phối hợp với các đơn vị liên quan.
Triệt phá thành công vụ bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Trước đó vào khoảng 11 giờ ngày 11 tháng 5, Công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Tiếp nhận tin báo việc anh MVC, phó giám đốc một công ty tư vấn, thiết kế.
Thi công đội ngoại thất tại thành phố Cần Thơ đã bị bắt cóc sau khi di chuyển tới địa bàn huyện này.
Vào ngày mười tháng 5 để gặp khách hàng.
Nhóm bắt cóc đã liên hệ với gia đình anh C đòi 10 tỷ đồng tiền chuộc.
Phía gia đình anh C lo ngại cho sự an toàn của anh nên đã chuyển trước gần 45 triệu đồng.
Và tài khoản do các đối tượng cung cấp.
Nhận định anh C có mối quan hệ xã hội rộng nên công an tỉnh Hậu Giang đã phối hợp.
Với các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an, Công an các tỉnh thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Vĩnh Long.
Đồng thời huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ, chia làm nhiều tổ công tác.
Triển khai đồng loạt các biện pháp nghiệp vụ, truy theo dấu vết nhóm bắt cóc.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã xác định được hai đối tượng chủ mưu gây án.
Là anh em ruột Nguyễn Hữu Nghĩa sinh năm 1977 và Nguyễn Thanh Nguyên sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Cùng ngụ tại huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Đến giờ 10 phút ngày 12 tháng 5, được sự phối hợp tích cực của Công an tỉnh Vĩnh Long.
Lực lượng chức năng đã bắt được Nguyễn Hữu Nghĩa khi đối tượng này đang di chuyển.
Trên địa bàn huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Khai với cơ quan công an, Nguyễn Hữu Nghĩa cho biết đang giam giữ con tin.
Tại một căn nhà thuộc xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Nhanh chóng tiếp cận, bao vây, triển khai phương án giải cứu con tin tại căn nhà trên.
Phát hiện bị bao vây, Nguyễn Thanh Nguyên đã manh động dùng hung khí kề cổ nạn nhân.
Đòi thả Nguyễn Hữu Nghĩa, đồng thời cung cấp một xe ô tô để các đối tượng dẫn theo con tin bỏ trốn.
Mặc dù lực lượng chức năng đã kêu gọi vận động Nguyễn Thanh Nguyên bỏ hung khí để hưởng chính sách khoan hồng.
Nhưng đối tượng này vẫn rất ngoan cố chống đối, đe dọa giết con tin.
Đến 3 giờ 20 phút ngày 12 tháng 5, lợi dụng đối tượng mất cảnh giác, Thượng tá Huỳnh Minh Thơ.
Trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang cùng các trinh sát đã ập vào.
Khống chế thành công đối tượng Nguyễn Thanh Nguyên, giải cứu con tin an toàn.
Đến sáng ngày 13 tháng 5, các trinh sát tiếp tục truy tìm và bắt được Nguyễn Quốc Thanh.
Sinh năm 1987, thường trú quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ và Lý Minh Chánh.
Sinh năm 1978, sống lang thang khi đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Cần Thơ và tỉnh Đồng Nai.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do nghiện ma túy, không có tiền tiêu xài.
Thấy anh C có điều kiện kinh tế nên lên kế hoạch bắt cóc đòi tiền chuộc.
Các đối tượng đã dùng giấy tờ giả để thuê một căn nhà tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Sau đó, nhóm này tiếp tục dùng giấy tờ giả thuê một căn nhà khác tại khu dân cư Tân Phú Thạnh.
Huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang và gọi anh C đến để làm hợp đồng trang trí nội thất.
Khoảng 15 giờ ngày 10 tháng 5, khi anh C đến địa điểm nhà thuê tại tỉnh Hậu Giang.
Thì bị các đối tượng dùng bình xịt hơi cay khống chế, cướp hết tài sản và đưa lên xe ô tô.
Trở về căn nhà thuê tại tỉnh Vĩnh Long.
Vào sáng 11 tháng 5, các đối tượng sử dụng điện thoại và mạng xã hội của anh C liên lạc với người nhà con tin.
Yêu cầu chuyển 10 tỷ đồng. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, mới đây một sự việc kinh hoàng đã xảy ra tại thành phố Thủ Đức khiến nhiều người không khỏi.
Bàng hoàng khi trong một gia đình có tận 4 người thương vong. Ngay lập tức vào cuộc điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức xác định nguyên nhân ban đầu trong vụ hai người tử vong.
Ở thành phố Thủ Đức là do người chồng sát hại vợ con rồi nhảy lầu tự chấm dứt cuộc sống.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức thông tin đang phối hợp các đơn vị nghiệp vụ.
Liên quan công an tp hcm khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ hai người tử vong.
Tại khu đô thị ở thành phố Thủ Đức xảy ra vào sáng 13 tháng 5.
Đến 13 h 40 phút ngày 13 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang phối hợp các đơn vị nghiệp vụ liên quan công an tp hcm phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ hai người tử vong, hai người bị thương ở căn hộ trên đường B2 trong khu đô thị Sala.
Phường An Lợi Đông. Các nạn nhân đều là người trong một gia đình.
Bước đầu công an xác định khoảng 5 giờ sáng cùng ngày, người đàn ông khoảng 40 tuổi.
Căn hộ ở lầu 4, khu Sarina 1, trong khu đô thị Sala, cầm hung khí xông vào phòng ngủ.
Tác động loạn xạ vào người vợ khoảng 35 tuổi, con trai sinh năm 2014, con gái sinh năm 2021.
Hậu quả cháu gái 3 tuổi tử vong, người vợ và con trai bị thương.
Sau đó người đàn ông chạy ra ban công, tự chấm dứt cuộc sống, rơi xuống đất tử vong.
Người dân nghe tiếng động lớn chạy đến kiểm tra và trình báo công an.
Công an kiểm tra căn hộ liền đưa người vợ và đứa con trai đi bệnh viện cấp cứu.
Riêng cháu gái 3 tuổi đã tử vong.
Lực lượng chức năng sau đó phong tỏa khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng.
Trích xuất camera để điều tra nguyên nhân. Hiện vụ việc vẫn đang được điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ 4 tàu cá của ngư dân Quảng Bình gặp lốc xoáy bị chìm và mất liên lạc trên biển.
Ngày 13 tháng 5, Trung tá Phan Đức Trì, đồn trưởng đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Danh.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết vừa tiếp nhận thêm một thuyền viên gặp nạn trên biển vào bờ.
Ngư dân được đưa vào bờ an toàn là Nguyễn Văn Bình, sinh năm 1969, phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, Quảng Bình.
Thuyền viên tàu QB 98768 TS bị nạn trên biển ngày ba tháng 5.
Đây là ngư dân thứ 13 trong số 14 ngư dân, một người tử vong, được lực lượng chức năng và các tàu cá trên biển cứu vớt.
Ngay sau khi lên bờ, cán bộ quân y đồn biên phòng cửa khẩu Cảnh Danh đã thăm khám sức khỏe ban đầu cho thuyền viên bị nạn.
Đồng thời cùng với chính quyền địa phương thăm hỏi, động viên gia đình thuyền viên gặp nạn.
Trong số 14 thuyền viên được cứu vớt, hiện chỉ còn anh Trần Văn Dung, sinh năm 1970, trú tại xã Liên Trường, huyện Quảng Trạch.
Đang trên tàu QB 98770 TS đưa về bờ.
Đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Danh đang duy trì liên lạc với tàu cá QB 98770 TS để nắm tình hình thời gian vào bờ.
Như đã đưa tin, từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 5, trong lúc đánh cá trên biển, bốn tàu cá của tỉnh Quảng Bình gặp rông lốc.
Trong đó có 3 tàu bị chìm, một tàu mất liên lạc.
Đến chiều ngày 13 tháng 5, lực lượng chức năng và các tàu cá trên biển đã cứu vớt được 13 người và một nạn nhân trong tổng số 24 thuyền viên.
Lực lượng chức năng và các tàu cá trên biển tiếp tục triển khai tìm kiếm 10 thuyền viên mất tích còn lại.
Thưa quý vị, chỉ vì những mâu thuẫn trong cuộc sống mà không ít vụ án mạng đau lòng đã xảy ra.
Khi các đối tượng không làm chủ được hành vi tước đi mạng sống của chính người thân trong gia đình.
Mới đây tại Nghệ An đã xảy ra vụ việc sát hại anh ruột tấn công hai người hàng xóm bị thương.
Sáng ngày 14 tháng 5, ông Phan Văn Tuyên, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Yên Thành, Nghệ An cho biết.
Đêm ngày 13 tháng 5 tại xã Viên Thành, huyện Yên Thành, xảy ra vụ án mạng, người em đâm anh ruột tử vong.
Hiện đối tượng gây án đã bị bắt khi đang lẩn trốn tại thị xã Hoàng Mai.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày 13 tháng 5, Bùi Văn Thuận, sinh năm 19.
Trú tại xóm 3, xã Viên Thành, huyện Yên Thành, đã xảy ra mâu thuẫn với anh ruột là ông Bùi Văn Hát.
Sinh năm 1950, cùng chú tại xã Viên Thành.
Trong lúc cãi nhau, Bùi Văn Thuận bất ngờ lấy dao tấn công ông Hát gục ngã xuống nhà tử vong.
Thấy cãi nhau, hai người hàng xóm có mặt tại hiện trường vào can ngăn.
Nhưng cũng bị đối tượng Thuận tấn công bị thương.
Sau khi gây án, đối tượng Thuận bỏ trốn.
Nhận được tin báo, công an xã Viên Thành và công an huyện Yên Thành đã huy động lực lượng xuống hiện trường khám nghiệm.
Đồng thời truy bắt đối tượng gây án.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã bắt được đối tượng Thuận khi đang lẩn trốn ở huyện Nghĩa Đàn.
Cách hiện trường gây án khoảng 50 km.
Hiện công an huyện Yên Thành đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ án mạng.
Liên quan đến vụ việc hai người tử vong và hai người bị thương xảy ra tại tòa nhà Sarina 1.
Khu đô thị Sa La, phường An Lợi Đông, thành phố Thủ Đức. Thông tin mới nhất cho hay.
Trong tối ngày 13 tháng 5, hai mẹ con trong vụ việc này là chị Lê Thị Minh Ích, 35 tuổi.
Và bé Huỳnh Trí Hát.
Sinh năm 2017 đã qua cơn nguy kịch.
Được biết, khi hoàn tất công tác điều tra ban đầu, chiều ngày 13 tháng 5.
Công an tp Thủ Đức đã chuyển giao vụ việc cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra pc một.
Công an tp hcm để tiếp tục làm rõ, xử lý theo thẩm quyền.
Công an đang chờ mẹ con chị X, cháu H hồi sức để tiến hành lấy lời khai.
Làm rõ các tình tiết liên quan đến vụ việc đặc biệt nghiêm trọng này.
Qua điều tra ban đầu, công an xác định trong vòng một tháng trở lại đây.
Anh Huỳnh Ngọc Hát, 40 tuổi, là tổng giám đốc một công ty xuất nhập khẩu.
Có biểu hiện không bình thường, dấu hiệu trầm cảm.
Đến sáng ngày 13 tháng 5, anh Hát đã dùng hung khí tấn công vợ và hai con.
Tại căn hộ đang sinh sống ở Block A, trung cư Sarina 1.
Sau khi gây ra vụ việc, anh Hát đã gọi điện thoại đến ban quản lý Block A.
Nhờ gọi điện xe cấp cứu đến căn hộ của mình.
Khi lực lượng bảo vệ trung cư có mặt để tìm hiểu thì đúng lúc anh Hát gieo mình.
Tự chấm dứt cuộc sống.
Vợ và hai con của anh Hát được đưa đi cấp cứu, nhưng bé Huỳnh Bảo A.
Sinh năm 2021 đã tử vong.
Đến tối ngày 13 tháng 5, chị X và bé Trí H đã qua cơn nguy kịch.
Và đang tiếp tục được theo dõi tại bệnh viện.
Mới đây tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai đã xảy ra vụ việc hy hữu.
Theo đó, lái xe điều khiển ô tô đến trước khu vực phòng cấp cứu của bệnh viện.
Thì xuống xe nhưng quên không kéo thắng tay khiến ô tô tự di chuyển.
Đâm sập cửa kính rồi lao vào bên trong làm nhiều người một phen hốt hoảng.
Ngày 14 tháng 5, Công an phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đang xác minh làm rõ nguyên nhân ô tô đâm sập cửa kính.
Lao vào phòng cấp cứu Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 18 h 10 phút ngày 13 tháng 5.
Xe ô tô biển kiểm soát 60H 12316 vừa chở khách vào Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Lúc này lái xe cho xe ô tô dừng ngay trước phòng cấp cứu của bệnh viện.
Và xuống xe mở cửa sau.
Tuy nhiên, chiếc xe ô tô vẫn tiếp tục lăn bánh rồi tông sập cửa kính phòng cấp cứu.
Và chỉ dừng lại khi va vào bàn làm việc của các y bác sĩ bên trong.
Sự việc không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến nhiều y bác sĩ.
Một số bệnh nhi cùng người thân bên trong phòng cấp cứu một phen hốt hoảng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an phường Tân Hiệp đã đến hiện trường.
Phối hợp với ban giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Làm rõ, thống kê thiệt hại, xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo xác minh ban đầu, nguyên nhân xảy ra sự cố trên do lái xe xuống xe quên không kéo thắng tay.
Khiến ô tô tự di chuyển. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến sự việc Đàm Vĩnh Hưng cài huy hiệu lạ khi trình diễn tại live show.
Ngày Em Thắp Sao Trời ở thành phố Hồ Chí Minh khiến nhiều khán giả tranh luận.
Sở Văn hóa và Thể thao Tp hcm đã có buổi làm việc với đơn vị tổ chức.
Nam ca sĩ và nhà thiết kế.
Thông tin về vụ việc bà Lê Thị Ánh Mai.
Phó Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội cho biết.
Sở đang làm văn bản xin ý kiến của Cục Nghệ thuật biểu diễn về live show của Đàm Vĩnh Hưng.
Diễn ra vào ngày 18 tháng 5 tại Hà Nội.
Bà cho biết, về cơ bản là sở đã cấp phép cho đêm nhạc trước đó.
Vì thế, live show của nam ca sĩ vẫn diễn ra bình thường.
Theo Phó Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Sở sẽ yêu cầu đơn vị tổ chức và phía Đàm Vĩnh Hưng cam kết các vấn đề liên quan đến trang phục.
Đảm bảo đúng quy định pháp luật.
Ngoài ra, Sở Văn hóa cũng lập một hội đồng chuyên môn tổng duyệt chương trình trước khi live show chính thức diễn ra.
Liên quan đến sự việc Đàm Vĩnh Hưng từng cài huy hiệu lạ khi trình diễn tại live show.
Ngày Em thắp sao trời ở tp hcm, Sở Văn hóa và Thể thao tp hcm đã có buổi làm việc với đơn vị tổ chức.
Nam ca sĩ và nhà thiết kế.
Ông Lâm Ngô Hoàng Anh, Chánh văn phòng Sở Văn hóa và Thể thao tp Hcm cho biết.
Tại buổi làm việc, công ty trách nhiệm hữu hạn Tiếng Hát Việt.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, nhà thiết kế đã tiếp thu các ý kiến của các cơ quan có liên quan trong cuộc họp.
Và cho biết sẽ rút kinh nghiệm tại show diễn tiếp theo.
Chánh văn phòng Sở Văn hóa và Thể thao tp Hcm cho biết, Sở Văn hóa và Thể thao tp Hcm đã tiến hành nhắc nhở.
Đề nghị các đơn vị tổ chức sự kiện, cá nhân tham gia biểu diễn nghệ thuật.
Cần nâng cao hơn nữa ý thức trách nhiệm, nhận thức, chú ý đến vấn đề trang phục.
Hình thức trình bày tránh gây phản cảm và có tác động tiêu cực đến dư luận xã hội.
Để có hình thức xử lý phù hợp, sở sẽ mời một số chuyên gia về lĩnh vực liên quan cho ý kiến thẩm định.
Sau khi có kết luận, sở sẽ tiến hành các bước tiếp theo.
Trước đó vào tối mùng 5 tháng 5, live show Ngày em thắp sao trời của Đàm Vĩnh Hưng diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại chương trình, ca sĩ diện trang phục của nhà thiết kế Tuấn Trần.
Đáng chú ý, nam ca sĩ cài thêm một số huy hiệu lạ trên thân áo.
Sau đó trên mạng xã hội, nhiều khán giả tranh luận về các huy hiệu này, cho rằng nhạy cảm, không phù hợp.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật. Mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây, Công an tỉnh Nghệ An vừa phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an phá chuyên án bắt giữ 21 đối tượng sử dụng công nghệ cao để đánh bạc bằng hình thức đánh lô đề.
Đường dây đánh bạc này do Trịnh Công Chính, sinh năm 1980, trú tại khối Trường Phúc, phường Hưng Phúc, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An cầm đầu.
Để có tiền tiêu xài cá nhân, Trịnh Công Chính đã nhận bán số lô đề cho nhiều người trên địa bàn thành phố Vinh, huyện Nghi Lộc, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An thông qua việc mở tài khoản qua đường link web one789.net.
Ngoài việc tự đánh lô đề trên các trang web, nhận đánh lô đề của người khác qua Telegram để nhập vào trang web, Chính còn cung cấp đường link và 4 tài khoản cho 4 đối tượng khác.
Ngày 10 tháng 5 năm 2024, ban chuyên án huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Bắt giữ 5 đối tượng trên cùng 16 đối tượng khác đều trú tại tỉnh Nghệ An về hành vi sử dụng công nghệ cao để đánh bạc bằng hình thức đánh lô đề.
Quá trình bắt khám xét, cơ quan điều tra thu giữ 25 điện thoại di động, 10 thẻ ATM là công cụ, phương tiện mà các đối tượng sử dụng để đánh bạc.
Kết quả điều tra bước đầu xác định, riêng trong ngày 10 tháng 5 năm 2024, 21 đối tượng này đã thực hiện hành vi đánh bạc bằng hình thức đánh số lô, số đề với tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Vào khoảng 10 giờ 45 phút ngày 13 tháng 5, vụ cháy xảy ra tại một nhà dân sống ở khu vực gần cầu số 2, xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, rồi cháy lan sang những nhà kế bên.
Người dân địa phương và lực lượng chức năng địa phương vào cuộc dập lửa, tuy nhiên do những căn nhà bị cháy có khung làm bằng cây gỗ vách và trần có những phần bằng xốp nên cháy lớn, công tác dập lửa gặp khó khăn.
Sau hơn một giờ ngọn lửa mới được khống chế hoàn toàn, đã có hai căn nhà bị lửa thiêu rụi.
Và ba căn nhà liền kề bị cháy một phần. Vụ cháy không gây thiệt hại về người. Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng địa phương làm rõ.
Khoảng 16 h ngày 13 tháng 5, xe tải mang biển kiểm soát 63H 02136 do tài xế Lê Xuân Tài, 25 tuổi, ngụ tỉnh Quảng Bình điều khiển, lưu thông trên quốc lộ 62 từ hướng thị xã Kiến Tường đi thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Khi đến đoạn thuộc ấp 2 xã Mỹ An, huyện Thủ Thừa, xe tải.
Va chạm với xe đạp điện do em VTDM sinh năm 2011 chở theo em VTNQ sinh năm 2011 cùng ngụ ấp 2 xã Mỹ An, huyện Thủ Thừa.
Cả hai đều là học sinh trường trung học cơ sở xã Mỹ An.
Vụ tai nạn làm em VTDM tử vong tại chỗ, em VTNQ bị thương được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Long An.
Vụ tai nạn xảy ra giờ cao điểm và ngay khu vực chợ khiến giao thông bị ùn ứ, hàng trăm xe tải container, xe chở công nhân xếp hàng dài khoảng 1 km.
Nhận được tin báo, cảnh sát giao thông công an huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An có mặt hiện trường, điều tiết giao thông, thu thập thông tin, trích xuất camera phục vụ điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Vừa qua, đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, chức vụ và đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an thành phố Lào Cai phát hiện lượng lớn thiết bị đốt tinh dầu và phụ kiện thuốc lá điện tử tại địa chỉ ngõ 1, Ngô Quyền, tổ 20.
Phường Kim Tân, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai. Lô hàng hóa gồm 115 thiết bị đốt tinh dầu để hút nhãn, giá niêm yết trên sản phẩm là 400.000 đồng trên một cái, 400 lọ tinh dầu hương vị hoa quả dùng để hút có nhãn hiệu Super Ice, Romeo, giá niêm yết trên sản phẩm là 200.000 đồng trên một lọ, 40 phụ kiện thuốc lá điện tử thay thế thiết bị đốt tinh dầu, tổng giá trị lô hàng hóa là 128 triệu đồng.
Tại thời điểm khám, bà Vương Thị Bích Ngọc, địa chỉ thôn Quỳ Khè, thị trấn Nông Trường, Phong.
Hải, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, khai nhận là chủ sở hữu của lô hàng hóa và không xuất trình được hàng hóa, xuất giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
Đội quản lý thị trường số 1 đã ban hành quyết định tạm giữ toàn bộ lô hàng trên để xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Ngày 13 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra vụ phát hiện một nam giới trôi trên sông vào lúc 8 giờ 30 phút ngày 12 tháng 12 năm 2023.
Theo thông tin, thời gian trên, người dân phát hiện một nam giới đã tử vong trôi sông đoạn phía sau nhà số 256A Bình Quới, phường 28, quận Bình Thạnh.
Nam giới khoảng 30 đến 40 tuổi, nằm úp, mặc quần tây, áo sơ mi sọc caro. Do nước thủy triều rút nên nạn nhân nằm mắc kẹt tại bờ kè.
Hiện nay nạn nhân đang được bảo quản tại nhà xác. Tuy nhiên hơn 4 tháng qua vẫn chưa có người thân liên hệ nhận dạng.
Công an quận Liên Chiểu vừa phối hợp công an quận Thanh Khê, thành phố.
Đà Nẵng phá chuyên án, tiến hành bắt giữ Nguyễn Văn Tráng, 28 tuổi, trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Triều, thành phố Đà Nẵng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, trinh sát hình sự công an quận Liên Triểu phát hiện Tráng có nhiều biểu hiện bất minh về thời gian, quan hệ và thu nhập.
Tráng là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự là nghiện ma túy. Là con nghiện nên Nguyễn Văn Tráng lấy việc trộm cắp làm kế mưu sinh.
Chỉ trong khoảng thời gian 2 tháng, Tráng đã liên tiếp thực hiện 20 vụ đột nhập nhà dân, trộm tài sản, bán lấy tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Ubnd xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau cho biết, lúc 10 h 45 phút ngày 13 tháng 5, trên địa bàn xảy ra vụ hỏa hoạn khiến một số nhà dân bị thiệt hại.
Cụ thể, vụ cháy khiến hai nhà dân của ông Tạ Quốc Tính và Tạ Trí Anh bị thiệt hại hoàn toàn, ba căn khác bị hư hỏng phần vách do lửa cháy xém qua.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, địa phương đã thành lập đoàn thăm hỏi, động viên các gia đình bị ảnh hưởng của vụ cháy.
Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được cơ quan chức năng huyện Ngọc Hiển điều tra làm rõ.
Vào khoảng 22 h 5 phút đêm 13 tháng 5, một nữ sinh sinh năm 2006 ở quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đang trên đường đi học thêm về.
Đã va chạm với một xe tải mang biển kiểm soát 18C 8609 trên phố Thanh Nhàn.
Hậu quả nữ sinh tử vong tại chỗ.
Xe máy biển kiểm soát 29 AB 241XX của nữ sinh bị hất văng vào sát vỉa hè.
Đáng chú ý, xe tải biển kiểm soát 18C 86109 sau khi gây ra vụ việc khiến nữ sinh tử vong tại chỗ nhưng lại bỏ chạy khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, khi bỏ chạy đến cuối phố Thanh Nhàn đã bị nhiều người dân giữ lại bàn giao cho cơ quan công an.
Bước đầu tài xế xe tải khai nhận do vội đi chợ đầu mối chở hải sản nên đã phóng nhanh vượt ẩu.
Sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng đã tiến hành.
Khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ việc, đồng thời bàn giao nạn nhân cho gia đình lo hậu sự.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Ngày 14 tháng 5, Công an thành phố Di An, tỉnh Bình Dương cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng Trần Hoàng Anh Tuấn.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú Bình Dương, về hành vi cướp giật tài sản.
Theo thông tin ban đầu, do không có tiền tiêu xài nên đối tượng Tuấn nảy sinh ý định đi cướp giật tài sản của người dân.
Khoảng 19 h ngày 12.
Tháng 5, Tuấn điều khiển xe mô tô đi trên các tuyến đường trên địa bàn thành phố Dị An.
Thì phát hiện chị V đang ngồi trước nhà, trên tay cầm điện thoại để hát karaoke bằng loa kẹo kéo.
Tuấn liền điều khiển xe mô tô áp sát, giật điện thoại của chị V, làm điện thoại rơi xuống đất.
Sau đó Tuấn tăng ga bỏ chạy thì chị V chi hô cùng người dân bắt giữ đối tượng Tuấn giao cho cơ quan công an.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Di An tiếp tục điều tra làm rõ.
Lãnh đạo công an huyện Đạ Hoai, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã bắt giữ Ngô Phi Lân, 31 tuổi.
Ngụ phường Bờ Lao, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng để điều tra hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra, khoảng 23 h ngày 13 tháng 5, Ngô Phi Lân đến tổ dân phố 8 thị trấn Madagui.
Huyện Đà Hoai lấy trộm chiếc xe tải loại 1,25 tấn, biển số 54N 9244 của ông Ngân Phi Hùng.
Nhận tin báo, trưởng công an huyện Đà Hoai, Đào Huy Dương trực tiếp chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Phối hợp với công an thị trấn Madagui xác minh, truy bắt kẻ trộm táo tợn này.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Đạ Huoai phát hiện, công an quận 7 tp Hồ Chí Minh cũng đang truy bắt.
Một kẻ trộm cắp ô tô, xe tải có phương thức thủ đoạn tương tự.
Trao đổi và phối hợp với công an quận 7, đến khoảng giờ 30 phút ngày 14 tháng 5.
Công an huyện Đà Hoai đã bắt giữ Ngô Phi Lân tại xã Gia Canh, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Khi người này đang lái chiếc xe tải trộm được chạy về thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, các lực lượng chức năng công an tỉnh Điện Biên vừa bắt quả tang hai đối tượng.
Khi đang có hành vi mua bán trái phép 5 bánh heroin.
Cụ thể khoảng 14 h 30 phút ngày 12 tháng 5, tại khu vực Na Pheo, xã Na Sang, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác do Công an huyện Điện Biên Đông và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Điện Biên đồng chủ trì phối hợp với công an các huyện Mường Trà, Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Và Cục Hải quan tỉnh Điện Biên đã bắt quả tang đối tượng Sùng A Páo sinh năm 1990 và Sùng A Minh sinh năm 1989.
Cùng chú tại xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, Điện Biên, khi hai đối tượng này đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình phá án, các đối tượng manh động, liều lĩnh, lạng lách đánh võng, đâm thẳng vào xe tổ công tác.
Song với tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm, tổ công tác đã bắt giữ thành công cả hai đối tượng.
Vật chứng thu giữ gồm 5 bánh heroin và một xe máy.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ngày 13 tháng 5, Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh đã có báo cáo kết quả giải quyết thông tin.
Phản ánh liên quan đến việc phát đơn xin không tham gia kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2024.
Vụ việc xảy ra tại trường trung học cơ.
Sở Nguyễn Văn Bứa khiến dư luận xôn xao.
Theo báo cáo, căn cứ thông tin phản ánh ngày 11 tháng 5.
Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo phòng giáo dục và đào tạo huyện xác minh, làm rõ nội dung phản ánh.
Qua rà soát, Ủy ban Nhân dân huyện nhận thấy trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa có chủ trương gửi mẫu đơn xin.
Không tham gia kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2024-2025 cho phụ huynh là không đúng quy định.
Vì vậy, Ủy ban nhân dân đã yêu cầu Phòng Giáo dục và Đào tạo chấn chỉnh, làm rõ trách nhiệm của tập thể và cá nhân có liên quan.
Đồng thời chỉ đạo phòng giáo dục và đào tạo, ban giám hiệu nhà trường liên hệ với phụ huynh để thông tin rõ quy định về đăng ký tuyển sinh lớp 10.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Hóc Môn đã có văn bản nhắc nhở, chấn chỉnh công tác tuyển sinh vào lớp 10.
Tại các trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện và Ban giám hiệu nhà trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa đã liên hệ với gia đình học sinh TCTV lớp 9 trên 5.
Về việc gửi mẫu đơn xin không tham gia kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Ban giám hiệu nhà trường nhận thiếu sót, cho rằng việc gửi cho phụ huynh mẫu đơn không tham gia kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 như trên.
Là không đúng theo chủ trương của Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện.
Trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa cũng đã tổ chức buổi gặp gỡ phụ huynh và học sinh lớp 9 có nguyện vọng không theo học trường công lập vào sáng ngày 12 tháng 5.
Cuộc gặp này là để lắng nghe nguyện vọng và định hướng cho các em đăng ký tuyển sinh phù hợp với nguyện vọng, năng lực.
Trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Hóc Môn đã chủ trì tổ chức cuộc họp chấn chỉnh, kiểm điểm lãnh đạo trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa.
Giáo viên chủ nhiệm cùng các cá nhân liên quan.
Sự việc trên đã làm ảnh hưởng đến uy tín của ngành, của huyện, gây hoang mang dư luận, nhất là trong thời điểm học sinh đăng ký nguyện vọng để chuẩn bị bước vào kỳ thi tuyển sinh lớp 10.
Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn cũng đã chỉ đạo phòng giáo dục và đào tạo rà soát tất cả các trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện.
Nếu có trường hợp nào tổ chức hình thức cam kết tương tự như trường Nguyễn Văn Bứa thì phải chấn chỉnh và khắc phục ngay.
Đồng thời chỉ đạo phòng giáo dục và đào tạo huyện tiếp tục phối hợp với các phòng, ngành và Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn nắm tình hình liên quan đến công tác tuyển sinh vào lớp 10.
Thưa quý vị, ngày 13 tháng 5 tại cảng Sài Gòn Hiệp Phước, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh, công ty cổ phần tàu cao tốc Phú Quốc, Phú Quốc Express, đơn vị chủ đầu tư, chính thức đưa vào hoạt động tàu cao tốc Thăng Long chạy tuyến vận tải hành khách cố định từ thành phố Hồ Chí Minh đi Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và ngược lại. Phát biểu.
thưa quý vị ngày mười ba tháng năm tại cảng sài gòn hiệp phước huyện nhà bè tp hcm đi côn đảo tỉnh bà rịa vũng thầu và ngược lại
Tải Thành phố Hồ Chí Minh, việc đưa tàu cao tốc Thăng Long vào hoạt động sẽ là một sự lựa chọn mới, đem lại trải nghiệm du ngoạn cho người dân và du khách với cung đường thủy từ cảng Sài Gòn, Hiệp Phước tại huyện Nhà Bè, thông qua luồng Xoài Rạp, Vịnh Đồng Tranh, Biển Đông đến cảng Bến Đầm tại Côn Đảo.
Tổng Giám đốc Phú Quốc Express Vũ Văn Khương cho biết, siêu tàu Thăng Long được trang bị hiện đại, bảo đảm tiêu chuẩn cao nhất của hệ thống an toàn tàu biển trên thế giới, với sức chứa 1.017 hành khách, trở thành con tàu nhanh nhất và lớn nhất từ trước tới nay.
Trong điều kiện thời tiết thuận lợi, tàu có vận tốc lên tới 35 hải lý trên giờ, nên hành trình từ thành phố Hồ Chí Minh đi Côn Đảo chỉ còn hơn 4 giờ.
Giá vé tuyến tp hcm Côn Đảo và ngược lại có mức vé từ 615.000 đồng đến 1.100.000 đồng một lượt.
Tùy theo đối tượng hành khách, hạng vé và thời điểm xuất phát.
Đường Dương Xác được biết đến là một trong những con đường xuyên rừng ngập mặn đẹp nhất Việt Nam.
Trong tương lai, nó sẽ trở thành đường huyết mạch để kết nối với khu đô thị du lịch lấn biển Cần Giờ.
Đường dương sắc lãng mạn vào thời điểm chuyển mùa, hoa cỏ thay lá đơm hoa đã trở thành điểm đến lý tưởng của du khách.
Con đường rừng Sác mất 9 năm để thi công và khánh thành đầu năm 2015.
Cả tuyến đường dài 36,5 km, rộng 30 m.
Điểm cuối của tuyến đường là ngã tư 30 tháng 4.
Đây cũng là nút giao giữa đường rừng Sác với khu du lịch biển, đồng thời dẫn vào ấp Hòa Hiệp, xã Long Hòa, huyện Cần Giờ.
Đến năm 2001, cây cầu Dần Xây được khánh thành, phà Dần Xây kết thúc sứ mệnh lịch sử.
Kể từ thời điểm đó, đường rừng Sác được nối liền, thông suốt trên một chặng.
Người dân không còn phải di chuyển thêm một chuyến phà trước khi đi đến với khu duyên hải huyện Cần Giờ.
Trong tương lai, để phục vụ quá trình phát triển trở thành một thành phố du lịch sinh thái chất lượng cao tầm quốc tế.
Huyện Cần Giờ được định hướng hình thành nhiều công trình dự án lớn như khu đô thị lấn biển Cần Giờ.
Cầu thay cho phà Bình Khánh, cảng trung chuyển container quốc tế.
Trước khi có tuyến đường rộng 6 làn xe như hiện tại, con đường độc đạo xuyên rừng hướng ra biển Cần Giờ.
Chỉ là đường đất nhỏ hẹp, đủ cho một người, một phương tiện di chuyển qua.
đường dương sác được nâng cấp lần đầu tiên vào năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Khi đó tuyến đường đất sình lầy được chuyển thành đường cấp phối bằng sỏi và đá.
Nhiều nhóm bạn trẻ nhà ở quận 7, huyện Nhà Bè chọn con đường này để đạp xe hóng gió.
Huyện đảo Cần Giờ nằm ở phía đông nam thành phố Hồ Chí Minh, là khu vực duy nhất của thành phố có vị trí địa lý giáp biển.
Để di chuyển từ đất liền của thành phố Hồ Chí Minh tới đây, người dân du khách chỉ có một lựa chọn duy nhất là qua phà Bình Khánh, huyện Nhà Bè.
Đường rừng Sác Cần Giờ là tuyến đường độc đạo đưa du khách vượt cánh rừng tiến sát bờ biển.
Dọc tuyến đường, khách tham quan được tận hưởng không khí trong lành với hệ thống động thực vật đặc trưng.
Khi di chuyển đến tuyến đường này, người điều khiển phương tiện sẽ có dịp tham quan những nét đặc trưng nhất của hệ sinh thái rừng ngập mặn.
Rừng ngập mặn Cần Giờ đã được UNESCO công nhận là khu dự trữ sinh quyển của thế giới vào ngày 21 tháng 2 năm 2000.
Chùa Dâu là một trong những ngôi chùa cổ nhất Việt Nam, nơi khởi nguồn của đạo Phật.
Đây là một trong những điểm du lịch tâm linh tiêu biểu của tỉnh Bắc Ninh.
Thu hút rất nhiều khách du lịch trong và ngoài nước đến hành hương tìm hiểu về giá trị lịch sử.
Trải qua gần 300 năm, bảo vật quốc gia Mộc Bản Chùa Dầu tại phường Thanh Khương, Thuận Thành, Bắc Ninh.
Còn khá nguyên vẹn 107 ván khắc đủ số chữ sắc nét rõ ràng.
Mộc bản Chùa Dâu gồm tổng số 107 ván khắc là hiện vật gốc duy nhất, độc bản, toàn vẹn.
Và có tính xác thực với nhiều loại hình văn bản như truyền thuyết về.
Phật tứ Pháp, kể hạnh về Phật tứ Pháp, kinh Phật, các nghi lễ cầu mưa, cầu tạnh, cúng tế các vị tổ chùa.
Giới nghiên cứu tạm phân loại mộc bản Chùa Dâu thành 13 bộ khác nhau, gồm Cổ Châu Hạnh, Cổ Châu Lục.
Cổ Châu Nghi, Âm chất giải âm, Nhân quả quốc ngữ, Kỳ Vũ Kinh, Kỳ Vũ Hồng Ân Công Văn, Thỉnh Long Vương Nghi.
Công Đức, Mục Liên, Tam Giáo, Phủ Chú và Tồn Nghi là những ván chưa xác định được tên gọi.
Mỗi ván khắc có tiết diện hình chữ nhật, hầu hết đều có kích thước trung bình, dài từ 40 đến 47 cm, rộng từ 19 đến 24 cm.
Độ dày ván từ 1,5 đến 2,5 cm, có 92 trên 107 ván được khắc hai mặt và 15 trên 107 ván khắc một mặt.
Một số ván khắc đan xen hình minh họa, bố cục chặt chẽ, hài hòa với phần văn tự.
Mộc bản Chùa Dâu được san khắc vào thời Lê Trung Hưng và Tây Sơn kéo dài đến thời Nguyễn.
Mộc bản khắc âm bản chữ Hán cổ và chữ Nôm.
Kiểu chữ chân phương dễ đọc, đường nét mềm mại, có tính thẩm mỹ cao nên khi in ra giấy gió rất sắc nét.
Một trong những điểm độc đáo của di sản tư liệu mộc bản Chùa Dâu là chất liệu ván in đều được làm bằng gỗ cây thị.
Loại gỗ được dùng phổ biến để làm các loại ván khắc chữ, khắc tranh với đặc điểm vừa nhẹ vừa bền chắc, không bị mối mọt.
Trải qua gần 300 năm, ván khắc ở chùa Dâu vẫn còn khá nguyên vẹn, đủ số chữ, sắc nét, rõ ràng.
Qua đó cũng cho thấy tri thức bản địa đạt đến trình độ cao về kỹ năng chọn gỗ và xử lý gỗ trước khi san khắc ván.
Hiện nay toàn bộ 107 ván khắc gỗ ở Chùa Dâu đang được bảo vệ, cất giữ cẩn trọng trong tủ kính khóa kín.
Nhân dân và du khách thập phương khi về tham quan di tích có thể chiêm ngưỡng, tiếp cận kho mộc bản giá trị này.
Hiện các cơ quan chuyên môn đang tiếp tục tham mưu cơ chế chính sách, xây dựng lộ trình, phương án.
Ứng dụng công nghệ để quảng bá, phát huy giá trị bảo vật quốc gia mộc bản Chùa Dâu.
Đến nay, tỉnh Bắc Ninh có tổng số 18 bảo vật, nhóm bảo vật quốc gia được công nhận.
Quý vị thân mến, chào mừng Đại lễ Phật đản 2024.
Các tăng ni Phật tử và người dân ở Quảng Trị đã bỏ ra 2 tháng để chung tay xây dựng một tháp bảo cao 40 mét bằng 700 cây tre.
Trong những ngày qua, bảo tháp đã thu hút được sự quan tâm của nhiều người dân địa phương đến chiêm ngưỡng sự độc đáo này.
Qua 2 tháng xây dựng, bảo tháp làm bằng tre tại chùa An Trú, xã Triệu Tài, huyện Triệu Phong, Quảng Trị hoàn thành.
Thu hút nhiều tăng ni Phật tử và người dân đến tham quan chiêm ngưỡng.
Theo đó, từ đầu tháng 2 năm 2024, Phật giáo huyện Triệu Phong lên ý tưởng, kế hoạch xây dựng tháp tre mừng lễ Phật đản.
Tháp được thiết kế với chiều cao gần 40 mét, trong đó phần đế dựng chắc chắn trên mặt đất.
Hai phần còn lại sau khi thi công hoàn thiện được cẩu lắp ráp vào đế.
Đại đức Thích Nguyên Mãn, trưởng ban trị sự Phật giáo huyện Triệu Phong cho biết.
Đây là công trình độc đáo mô phỏng tháp Bồ Đề Đạo Tràng tại Ấn Độ, nơi Đức Phật hành đạo.
Đại Đức Thích Nguyên Mãn chia sẻ.
Bảo tháp làm bằng chính cây tre, hồn cốt của quê hương.
Thấp thoáng giữa ruộng đồng, xóm làng có hình bóng tòa bảo tháp làm bằng tre.
Do chính những người con của quê hương làm nên, gửi đi thông điệp về sự chịu thương, chịu khó hòa bình.
Theo Đại Đức Thích Nguyên Mãn.
Dù có một số tổ chức du lịch đặt vấn đề sử dụng lại bảo tháp.
Tuy nhiên, sau lễ Phật đản, bảo tháp sẽ tiếp tục được đặt ở đây để phục vụ các hoạt động lễ hội của Phật giáo trong năm.
Ông Nguyễn Thành Vũ, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Triệu Phong cho biết.
Trên địa bàn huyện có hơn 70 ngôi chùa, niệm Phật đường.
Trải qua bao thăng trầm lịch sử, sự tàn phá của chiến tranh.
Nhưng ngôi chùa An Trú vẫn còn giữ lại được nét xưa.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin.